Lê Duy Tuấn, 43 tuổi, cựu giám đốc kinh doanh công ty này bị đề nghị mức 4 đến 5 năm tù.
Về dân sự, Viện Kiểm sát đề nghị buộc công ty Đông Kinh nộp lại hơn 6 tỷ đồng thu lợi bất chính.
Còn các bị cáo Nguyễn Văn Tứ, Nguyễn Tiến Học, Phạm Thị Kim Tuyến, Phạm Thị Thu Hường, Võ Việt Hùng.
Lê Duy Tuấn bị đề nghị liên đới bồi thường hơn 20 tỷ đồng.
Theo Viện Kiểm sát, giai đoạn 2016-2018, Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội làm chủ đầu tư của hai gói thầu.
Hóa, đăng ký hồ sơ kinh doanh năm 2016, 2017, tương ứng với hai hợp đồng kinh tế được ký với liên doanh Nhật Cường Đông Kinh.
Tại gói thầu năm 2016, Viện Kiểm sát cho rằng sau khi được Bùi Quang Huy, cựu tổng giám đốc công ty Nhật Cường nhờ.
Ông Trung đã chỉ đạo Nguyễn Văn Tứ cho tạm dừng mở thầu để tạo điều kiện cho liên doanh trên dự và trúng thầu.
Điều này là trái với quy định của luật đấu thầu và Nghị định số 63/2014 của Chính phủ.
Quá trình thẩm vấn, ông Tứ khai hiện chỉ đạo của ông Trung can thiệp trái pháp luật để cho Nhật Cường thực hiện gói số hóa dữ liệu.
Các bị cáo thuộc nhóm cựu lãnh đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư cũng cho rằng họ làm theo yêu cầu của cấp trên.
Còn Võ Việt Hùng và Lê Duy Tuấn đã có hành vi gian lận thông thầu.
Dịp Tết năm 2017, Bùi Quang Huy đến phòng làm việc rồi chúc Tết ông Tứ một chai rượu và 300 triệu đồng.
Ông Tứ thừa nhận đã nhận tiền, song bị cáo cho rằng việc Huy biếu quà Tết.
Chỉ mang tính truyền thống, không liên quan đến gói thầu số hóa.
Hiện Tứ đã tác động gia đình nộp lại số tiền này.
Ngoài ra, bị cáo Lê Duy Tuấn cũng đến chúc Tết ông Nguyễn Tiến Học 100 triệu đồng và bà Tuyến 30 triệu đồng.
Trong khi đó, ông Nguyễn Đức Trung khai, đối với các gói thầu trên.
Ủy ban nhân dân Hà Nội mới là chủ đầu tư, người có thẩm quyền quyết định các nội dung liên quan là chủ tịch thành phố.
Về lời khai của ông Tứ, cựu chủ tịch Hà Nội phản bác và cho rằng.
Ông Tứ đã bịa đặt việc cho Nhật Cường trúng thầu là làm theo chỉ đạo của ông Chung.
Viện kiểm sát đánh giá sai phạm của ông Trung và các bị cáo đã gây thiệt hại cho nhà nước hơn 26 tỷ đồng.
Ngoài ra, việc đấu thầu trái quy định khiến chỉ có 45% hồ sơ được số hóa dữ liệu.
Đây là vụ án có tính chất đồng phạm.
Các bị can đều là người trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội nên có vai trò tương đương nhau.
Tuy nhiên, xét hành vi của nhóm bị can thuộc liên danh Nhật Cường Đông Kinh.
Thì bị can Bùi Quang Huy là người khởi xướng, chủ mưu.
Chỉ huy việc thực hiện tội phạm nên có vai trò chính trong vụ án.
Cụ thể, Bùi Quang Huy là người khởi xướng chỉ đạo các bị cáo Hùng và Tuấn.
Thiết lập quân xanh quân đỏ khi dự thầu để trúng thầu.
Các bị cáo còn ký hợp đồng khống với công ty Minh Hoa để hợp thức hóa hồ sơ năng lực dự thầu.
Ký hợp đồng chuyển nhượng thầu trái phép.
Hiện bị can Bùi Quang Huy đang bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã, quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án đối với bị can.
Quyết định tạm đình chỉ điều tra bị can, khi nào bắt được sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Bị cáo Nguyễn Văn Tứ làm theo chỉ đạo của ông Nguyễn Đức Trung.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn để can thiệp trái pháp luật.
Chỉ đạo cấp dưới hoàn tất thủ tục, đồng ý cho công ty Nhật Cường trúng thầu.
Ông Tứ và nhóm cựu lãnh đạo Sở Kế hoạch và Đầu tư bị cho là gây thiệt hại hơn 18 tỷ đồng.
Quá trình xét xử, Viện Kiểm sát đánh giá các bị cáo này thành khẩn khai báo.
Đã nộp lại số tiền thu nhận bất chính.
Đối với ông Nguyễn Đức Trung, Viện Kiểm sát cho rằng.
Cựu Chủ tịch Hà Nội có mối quan hệ thân quen với ông Bùi Quang Huy.
Sau khi Huy gửi email cho ông Trung để xuất lùi ngày mở thầu.
Bị cáo đã chỉ đạo ông Tứ chỉ định mở thầu trái quy định.
Sau đó ông Trung yêu cầu Sở Kế hoạch và Đầu tư lựa chọn công nghệ số hóa dữ liệu.
Chỉ đạo sở trao đổi làm việc với Nhật Cường trước khi thực hiện gói thầu.
Bị cáo chung với chức vụ quyền hạn.
Chủ tịch thành phố đã tạo điều kiện cho liên doanh Nhật Cường Đông Kinh trúng thầu.
Từ đó, công ty Nhật Cường thu lợi bất chính hơn 26 tỷ đồng, đại diện Viện Kiểm sát lập luận.
Đề cập đến địa chỉ email chunghinhsu a.
Viện kiểm sát có căn cứ xác định từ đầu năm 2016 đến cuối năm 2017.
Ông Trung vẫn sử dụng email này để trao đổi về việc tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng thầu.
Viện kiểm sát còn có chứng cứ xác định Bùi Quang Huy là người tác động.
Để ông Trung chỉ đạo việc dừng mở thầu.
Tại Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Một thông tin ngoài lề cũng rất đáng chú ý vừa được đưa ra tại cuộc họp của Bộ Công an.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Redoxy 3C, có nhiều thông tin cho rằng ông Nguyễn Đức Trung.
Cựu chủ tịch thành phố Hà Nội lại được áp giải đến Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Bằng xe ô tô 7 chỗ mà không phải xe đặc chủng dành cho can phạm như thông lệ.
Bộ Công an có phản hồi gì về việc này?
Trước đó, tại cuộc họp của Bộ Công an, một vấn đề được nêu là.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong việc mua chế phẩm Redoxy 3C.
Làm sạch ao hồ ở Hà Nội diễn ra ít ngày trước.
Tại sao ông Nguyễn Đức Trung, cựu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội?
Là được giải áp đến Tòa án Nhân dân Hà Nội bằng xe ô tô 7 chỗ mà không phải là xe đặc chủng dành cho can phạm như thông lệ.
Việc ông Trung đi xe 7 chỗ đến tòa là trường hợp ngoại lệ.
Hay có thể hiểu nếu có điều kiện, bị can có thể thuê xe chở từ trại giam đến nơi xét xử.
Trả lời cho câu hỏi trên, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng Bộ Công an khẳng định.
Trong phiên tòa nói trên, ông Nguyễn Đức Trung được áp giải đến tòa án bằng xe công vụ.
Và hoạt động này thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Ông Sô cho biết, thực hiện lệnh trích xuất của Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và văn bản của thủ trưởng cơ quan quản lý tạm giữ tạm giam.
Công an thành phố Hà Nội đã thực hiện việc trích xuất, dẫn giải bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Từ trại giam đến Tòa án Nhân dân tp Hà Nội xét xử.
Vào các ngày 10, 11 và 12 tháng 12, bị cáo Trung được áp giải đến tòa bằng xe công vụ.
Mang biển kiểm soát 29A.
Xe này là loại xe chuyên dụng để áp giải bị can, không phải là xe tư nhân hay xe cá nhân.
Như thông tin đồn đoán. Đó là thông tin không chính xác.
Việc áp giải bị cáo Trung bằng xe công vụ như đã nói là đúng quy định của pháp luật.
Trung tướng Tô Ân Sô nói.
Ngoài vụ án nói trên, ông Nguyễn Đức Trung hiện cũng đang bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội xét xử.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, với cáo buộc giúp Nhật Cường.
Trúng gói thầu số hóa trị giá 42 tỷ đồng.
Phiên tòa được mở từ ngày 27 tháng 12, dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 31 tháng 12.
Đây là vụ án thứ ba của ông Trung. Trước đó vào ngày 11 tháng 12 năm 2000.
Ông Trung bị phạt 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Ngày 13 tháng 12 vừa qua, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng nhận bản án thứ hai.
Hình phạt 8 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thưa quý vị, những thông tin tiếp theo về phiên tòa của vụ đại án này sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật. Nếu đây là thông tin quý vị đang quan tâm, đừng quên ấn like và đăng ký kênh để tiếp tục đón.